Ngày 23 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và ra các quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 bị can để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Các bị can gồm Nguyễn Thanh Dương, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai, Lê Ngọc Hưng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Mai Đình Định, nguyên trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy, nguyên bí thư Thành ủy thành phố Lào Cai, nguyên giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Phan Văn Cương hiện là Phó Giám đốc Sở Công Thương tỉnh Lào Cai.
Trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai cũng đã ban hành các quyết định khởi tố bị can và lệnh khám xét cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một đối tượng là Nguyễn Văn Bình.
Nguyên thành viên Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.